Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã tổ chức tập huấn cho cán bộ, giáo viên coi thi, chấm thi, thanh tra thi trung học phổ thông bằng hình thức trực tuyến.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 vào ngày ba và ngày bốn tháng 9 sắp tới.
Hơn 2.000 giáo viên tại 24 điểm trường tham gia tập huấn đã được phân nhóm, bố trí phòng cách phòng.
Để vừa bảo đảm tập huấn vừa chấp hành giãn cách theo đúng quy định.
Sở cũng sẽ tiến hành xét nghiệm COVID-19 cho hơn 11.000 thí sinh, hơn 2.000 giáo viên và 200 cán bộ dự phòng.
Nhằm bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp.